Chỉ chưa đầy 24 giờ sau khi xảy ra vụ giết người gây rối trật tự công cộng tại khu vực tổ 12.
Ấp Bến Tràm, xã Cửa Dương, thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Kiên Giang phối hợp cùng Công an thành phố Phú Quốc đã truy xét.
Bắt 29 đối tượng, thu giữ hai khẩu súng gây án cùng nhiều tăng vật có liên quan.
Vụ việc xảy ra vào lúc 11 h 30 phút ngày 27 tháng 10.
Sau khi vụ việc xảy ra, ban giám đốc công an tỉnh Kiên Giang đã chỉ đạo các đơn vị điều tra.
Truy bắt các đối tượng liên quan.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Kiên Giang đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự giết người.
Và gây dối trật tự công cộng.
Nguyên nhân dẫn đến vụ nổ súng được xác định là do mâu thuẫn trong tranh chấp đất đai.
Đến sáng ngày 28 tháng 10, cơ quan công an đã tạm giữ một xe ô tô 16 chỗ.
Điều tra truy bắt được 29 đối tượng, khám xét khẩn cấp nơi ở của các đối tượng.
Cơ quan công an thu giữ hai khẩu súng, 19 viên đạn, trong đó có một khẩu súng nghi có tính năng.
Như súng quân dụng và đang được giám định.
Hiện các đơn vị chức năng đang tổ chức truy bắt các đối tượng còn lại.
Trước đó nhóm của Võ Văn Lương, Bùi Minh Trung có mâu thuẫn với nhóm của Khúc Văn Đoài.
Liên quan đến vấn đề tranh chấp đất đai.
Nhóm của hai Lượng có khoảng hơn 50 đối tượng đi trên 8 xe ô tô loại bán tải 7 chỗ và 16 chỗ.
Đến thửa đất của Khúc Văn Đoài tại tổ 12 xã Cửa Dương, thành phố Phú Quốc để giải quyết mâu thuẫn.
Trong nhóm của hai Lượng có một số đối tượng sử dụng súng để rượt đuổi và bắn.
Vào nhóm người của Đoài.
Hậu quả khiến hai người tử vong gồm Phan Trọng Hải và Nguyễn Anh Thư cùng với bốn người khác bị thương.